Sở Du lịch và Hiệp hội Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức lễ khai mạc Ngày hội Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 16 năm 2019.
Sự kiện góp phần vào chương trình Người Việt Nam đi du lịch Việt Nam do Bộ Văn hóa và Thể thao phát động.
Với chủ đề Sài Gòn Thành phố Hồ Chí Minh sống động từng trải nghiệm, Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 16 có hơn 230 gian hàng.
Của 126 doanh nghiệp đến từ 50 tỉnh thành trên cả nước về tham dự.
Trong đó có các doanh nghiệp du lịch, cơ sở lưu trú, vận chuyển, dịch vụ và gần 50 gian hàng ẩm thực Việt Nam và quốc tế.
Đặc biệt, năm nay còn có gian hàng chung Thành phố Hồ Chí Minh đồng bằng sông Cửu Long và Thành phố Hồ Chí Minh Đông Nam Bộ.
Để kích cầu du lịch nội địa, nhiều chương trình khuyến mại được các doanh nghiệp giới thiệu giảm giá ưu đại.
Đến 30% giá thành nhiều sản phẩm, tour du lịch.
Nhiều hoạt động giao lưu, văn hóa nghệ thuật đặc sắc, thưởng thức ẩm thực Việt, biểu diễn nghệ thuật.
Đặc sắc của nhiều địa phương trên cả nước cũng được quảng bá tại đây.
Ngày hội sẽ diễn ra từ ngày 16 đến ngày 19 tháng 7 tại công viên Lê Văn Tám, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.